Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 sáng ngày hôm nay 29 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết là tổng số ca được điều trị khỏi là 27.457 ca.
Đã có hơn 5,3 triệu liều vaccine COVID-19 được tiêm chủng tại Việt Nam.
Có 5 trong số 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới, đó là Yên Bái, Điện Biên, Quảng Ninh, Bắc Cạn, Nam Định.
Tính từ 19 h ngày 28 tháng 7 cho đến 6 h ngày 29 tháng 7 thì Việt Nam có thêm 2.821 ca mắc COVID-19, trong đó thành phố Hồ Chí Minh là 1.715 ca.